cho ngân hàng uob của singapore về việc ngân hàng uob lập chi nhánh một trăm linh vốn nước ngoài tại việt nam
Trọng, tạo khuôn khổ cho các lĩnh vực khác phát triển mạnh mẽ. Thủ tướng Lý Hiển Long cam kết Singapore sẽ tiếp tục hỗ trợ đào tạo cán bộ của Việt Nam. Hai thủ tướng nhấn mạnh sự phát triển mạnh mẽ của quan hệ hợp tác thương mại, đầu tư và kinh tế.
và đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm ca anh hùng liệt sĩ
ngay sau lễ đón và hội đàm giữa chính phủ hai nước việt nam singapore
chủ tịch nước trần đại quang đã có buổi tiếp thủ tướng lý hiển long

Tại buổi tiếp, thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh ngài Thủ tướng thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng nhận thấy Singapore luôn duy trì là đối tác đầu tư và thương mại hàng đầu của Việt Nam.
Để đẩy mạnh hơn nữa hợp tác thương mại đầu tư giữa hai nước, Chủ tịch nước đề nghị Singapore hỗ trợ Việt Nam nâng cao chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Qua đó, tạo thuận lợi cho các sản phẩm của Việt Nam thâm nhập vào thị trường Singapore và từ Singapore đi các nước khác.
Đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp Singapore tiếp tục mở rộng, đầu tư xây dựng các khu công nghệ cao.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước nhắc lại lời mời ngài Thủ tướng Lý Hiển Long sang dự hội nghị cấp cao APEC 25 tổ chức vào cuối năm nay tại thành phố Đà Nẵng.
Về phần mình, Thủ tướng Lý Hiển Long bày tỏ vui mừng nhận thấy mối quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp.
Qua đó thúc đẩy hợp tác đầu tư giữa hai bên, nhất là về kinh tế, thương mại.
Thủ tướng Lý Hiển Long mong muốn nhà nước và chính phủ Việt Nam tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa.
Để ngày càng có nhiều nhà đầu tư của Singapore đến đầu tư tại Việt Nam.
Thủ tướng Lý Hiển Long cho biết đang rất trông đợi được đến Đà Nẵng và dự hội nghị APEC.
Khẳng định Singapore sẽ ủng hộ hết mình để Việt Nam tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC lần thứ 25 tại thành phố Đà Nẵng.
Trong chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có buổi hội kiến với Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Tại buổi hội kiến, một lần nữa, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ sự tin tưởng chuyến thăm của Thủ tướng Singapore.
Sẽ góp phần đưa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước lên một tầm cao mới.
Chủ tịch Quốc hội cho biết sẽ thăm Singapore trong thời gian tới để thúc đẩy hơn nữa quan hệ giữa hai nước nói chung.
cũng như quan hệ giữa hai quốc hội nói riêng. Về hợp tác trong ASEAN.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai nước duy trì sự tích cực phối hợp, trao đổi, tăng cường đoàn kết và tính thống nhất.
Góp phần đẩy mạnh tính chủ động và vai trò trung tâm của ASEAN đối với các vấn đề của khu vực.
Trong đó, tiếng nói của các nghị sĩ sẽ góp phần không nhỏ vào việc tạo dựng môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác ở khu vực.
Cũng trong chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội đã tiếp Tổng Giám đốc Ngân hàng Thế giới bà Kristalina Georgieva.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng trước mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Ngân hàng Thế giới.
Đã mang lại lợi ích thiết thực trong phát triển kinh tế và hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng 166 dự án do Ngân hàng Thế giới tài trợ cho Việt Nam đã được thực hiện rất tốt.
Đồng thời cảm ơn Ngân hàng Thế giới đã xây dựng cơ chế hỗ trợ chuyển đổi tốt nghiệp IDA, vốn vay ưu đãi cho Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, với vai trò là cơ quan giám sát.
Quốc hội Việt Nam sẽ giám sát chặt chẽ những dự án do Ngân hàng Thế giới thực hiện sao cho hiệu quả, đúng đối tượng.
Tổng Giám đốc Ngân hàng Thế giới Kristalina Georgieva cho rằng Ngân hàng Thế giới rất vinh hạnh được coi là đối tác tin cậy của Việt Nam.
Bà vô cùng ấn tượng khi được chứng kiến sự thay đổi của Việt Nam sau 17 năm quay trở lại.
Ngân hàng Thế giới luôn sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam đạt được các mục tiêu phát triển kinh tế giai đoạn 2016-2020. Năm
Năm 2017, Ngân hàng Thế giới đã dành cho Việt Nam 1,8 tỷ đô la Mỹ.
Để hỗ trợ các chương trình giảm nghèo, đặc biệt là khu vực miền núi, vùng dân tộc thiểu số.
Nơi có tỷ lệ người nghèo cao, bảo vệ tài nguyên nước, phát triển đô thị, sử dụng nhân lực sao cho có hiệu quả.
Trong thời gian tới, Ngân hàng Thế giới sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam, đặc biệt trong lĩnh vực lập pháp.
Tiếp tục hợp tác với chính phủ Việt Nam trong việc cải cách doanh nghiệp nhà nước.
Cải cách tài chính và những thách thức về biến đổi khí hậu.
Sáng nay, tỉnh Bình Phước đã long trọng tổ chức lễ khánh thành giai đoạn 1 dự án di tích quốc gia đặc biệt.
Bộ Chỉ huy miền Tà Thiết và họp mặt kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng tỉnh Bình Phước.
Hàng ngày 23 tháng 3 năm 1975, 23 tháng 3 năm 2015.
Các đồng chí Nguyễn Minh Chiết, nguyên Chủ tịch nước, Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Thủ tướng Chính phủ.
Lê Hồng Anh, nguyên Thường trực Ban Bí thư, Lê Thanh Hải, nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự buổi lễ.
Khu di tích quốc gia Tà Thiết nằm ở ấp Tà Thiết, xã Lộc Thành, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Còn gọi là căn cứ Tà Thiết. Đây là nơi đón tiếp các phái đoàn cao cấp của Bộ Chính trị, Bộ Tổng tham mưu.
Trung ương Cục để bàn kế hoạch xây dựng lực lượng vũ trang, triển khai các phương án tác chiến.
Các chỉ thị, nghị quyết của Trung ương, góp phần quan trọng làm nên chiến thắng vẻ vang của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Công trình khu tưởng niệm căn cứ Bộ Chỉ huy miền Tà Thiết có diện tích 4.000 m2, gồm nhiều hạng mục như.
Nhà tưởng niệm, nhà bia, đài tưởng niệm, khuôn viên, nhà truyền thống do Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Phước làm chủ đầu tư.
Với kinh phí khoảng 100 tỷ đồng từ nguồn xã hội hóa, đóng góp của Bộ Quốc phòng, Binh đoàn 16, Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Tập đoàn Viettel, tỉnh Bình Dương và nguồn ngân sách tỉnh Bình Phước.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về tiến độ triển khai gói tín dụng 100.000 tỷ cho phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Chiều nay, đại diện các bộ ngành và các ngân hàng đã báo cáo Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ về việc triển khai gói tín dụng này.
Sau khi có nghị quyết của Chính phủ và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về chương trình tín dụng khuyến khích phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Các bộ đã triển khai thực hiện, trong đó Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã ban hành các tiêu chí xác định chương trình dự án nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch, danh mục công nghệ cao ứng dụng trong nông nghiệp.
Đây là chương trình tín dụng không có hỗ trợ từ ngân sách nhà nước, nguồn vốn cho vay là nguồn vốn huy động của các ngân hàng thương mại.
Do vậy, việc cho vay của các ngân hàng phải tuân thủ quy định của luật các tổ chức tín dụng.
Quy chế cho vay của các tổ chức tín dụng đối với khách hàng đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Trong diễn biến mới nhất, Tổng thống Donald Trump tuyên bố đã giành được sự ủng hộ của các nghị sĩ bảo thủ trong Đảng Cộng hòa.
Những người trước đó vốn phản đối mạnh mẽ AHCA và đòi sửa đổi văn kiện này.
Về phần mình, các thành viên thuộc khối tự do trong Hạ viện, một nhóm gồm 30 thành viên Đảng Cộng hòa cực hữu.
Cũng cho biết họ đang thương thảo về những nhượng bộ hợp lý từ Nhà Trắng.
Hạ nghị sĩ Steve King cũng cho biết đã quyết định ủng hộ văn kiện trên.
Sau khi ông Trump cam kết sẽ công khai bảo vệ một đề xuất sửa đổi của Thượng viện.
Theo đó sẽ loại bỏ những lợi ích bồi thường bảo hiểm của đạo luật Obamacare.
Trước đó, dự thảo AHCA vấp phải nhiều sự phản đối, không chỉ từ các nghị sĩ Đảng Dân Chủ.
Mà còn ngay trong nội bộ Đảng Cộng Hòa.
Hàn Quốc sẽ đẩy nhanh tiến độ triển khai cấp thị thực điện tử cho du khách các nước Đông Nam Á.
Đây là một trong hàng loạt động thái được đưa ra trong bối cảnh ngành du lịch nước này đang chịu thiệt hại.
Về sức ép từ biện pháp trả đũa.
Thương mại của Trung Quốc có liên quan đến việc Hàn Quốc triển khai hệ thống tên lửa tầm cao THAAD.
Việc cấp thị thực điện tử cho du khách các nước Đông Nam Á sẽ được Hàn Quốc triển khai ngay từ đầu tháng 5 tới.
Thay vì từ nửa cuối năm nay như kế hoạch trước đó.
Ngoài ra, các nhóm du khách Đông Nam Á quá cảnh tại các sân bay Incheon ở miền Bắc hay Gimhae ở miền Nam.
Trên đường tới đảo nghỉ dưỡng Jeju sẽ được phép vào Hàn Quốc trong 5 ngày mà không cần thị thực.
Động thái trên được đưa ra trong bối cảnh ngành du lịch Hàn Quốc đang đứng trước nguy cơ mất.
Nửa lượng du khách từ Trung Quốc do các biện pháp trả đũa thương mại từ phía Trung Quốc.
Liên quan đến việc Hàn Quốc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD.
Mới đây, chính phủ Thái Lan đã công bố một kế hoạch bảo tồn bang Krachao.
Nơi được gọi là lá phổi xanh của Bangkok.
Đây là nỗ lực của chính phủ Thái Lan nhằm giữ nguyên vẻ nguyên sơ của vùng đất.
Theo di nguyện của cố nhà vua Bhumibol trước làn sóng đô thị hóa.
Nằm cách không xa khu trung tâm sầm uất của Bangkok.
Bang Krachao là một ốc đảo giữa lòng thủ đô.
Tọa lạc trên một khu vực rộng khoảng 16 km hai.
Còn được gọi là lá phổi xanh, giúp điều hòa không khí cho cả thành phố Bangkok.
Tuy nhiên, do gần trung tâm thành phố.
Nên đây là địa điểm lý tưởng hấp dẫn giới đầu tư xây dựng.
Giá đất tăng cao khiến nhiều người dân cũng đua theo cơn sốt này.
Dù vậy, những nỗ lực bảo tồn vùng đất xanh này vẫn đang diễn ra mạnh mẽ.
Mới đây, chính phủ Thái Lan đã công bố một kế hoạch bảo tồn bang Krachao.
Nhằm giữ nguyên vẻ hoang sơ của vùng đất theo di nguyện của cố nhà vua Bhumibol.
Bên cạnh việc gìn giữ những giá trị nguyên sơ của ốc đảo này.
Chính quyền luôn nỗ lực cải thiện hạ tầng công cộng như cung cấp nước sinh hoạt.
Xử lý nước thải và hệ thống thoát nước, tái chế nước.
Các tuyến du lịch xanh mới cũng sẽ được mở.
Cùng với đó là các dự án quảng bá du lịch bền vững.
Như khuyến khích người dân địa phương làm nông nghiệp hữu cơ.
Nhằm đưa bang Krachao thành nơi cung cấp thực phẩm sạch cho Bangkok.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây cũng xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.